Hơn một tháng nay, gần 80 hộ dân sống ven bờ sông Mỏ Cày, thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Phải sống thấp thỏm ngay vùng sạt lở nguy hiểm.
Chính quyền địa phương phải xin nguồn vốn khẩn cấp từ trung ương để xây dựng bờ kè nhằm ứng phó với tình hình trên.
Đêm 16 tháng 6 năm 2018, vụ sạt lở ven bờ sông Mỏ Cày thuộc khu phố 7, thị trấn Mỏ Cày.
Đã làm hư hỏng ba căn nhà với mức độ thiệt hại khoảng 90.
Và nhiều căn nhà xung quanh cũng có nguy cơ sạt xuống sông bất cứ lúc nào do lòng sông rất sâu.
Thành thử ra dân ở đây á, nói chung là cũng có cái miếng đất để ở thôi chứ họ không có đất khác ngoài khu vực này.
Thì cái mong muốn của dân chúng tôi ở đây thì muốn nhà nước.
Ví dụ giải tỏa rồi có một chỗ tái định cư chúng tôi ở an toàn hơn.
Hơn một tháng sau vụ sạt lở xảy ra.
Người dân vẫn bám trụ che.
Chán tạm rồi sống qua ngày trong lo âu.
Hiện tại khu vực này có nhiều vết nứt nên đất yếu nên nguy cơ xảy ra sạt lở rất cao.
Biết là nguy hiểm nhưng người dân vẫn bám trụ lại vì không còn nơi khác để di rời.
Theo quy định, khu vực sạt lở nguy hiểm phải di rời những hộ dân đến nơi an toàn.
Nhưng cái khó hiện nay là hầu hết bà con đều thuộc diện hộ nghèo.
Không có đất để rời nhà nên trông chờ sự hỗ trợ từ chính quyền địa phương.
Thị trấn cũng đã có cái bước là.
Cấm cái bảng khu vực là sạt lở nguy hiểm.
Đồng thời thị trấn cũng có thành lập cái tổ để tiến hành là vận động tất cả các hộ dân.
Nằm trong cái vùng nguy hiểm này di dời đến nơi ở mới.
Nhưng mà hiện tại con cái là gặp khó là số hộ trong 70 hộ dân này.
Thì đa phần là các hộ là không có cái phần đất khác để mà di dời đến nơi ở mới.
Trong dự án đã trình.
Thì tổng vốn đầu tư của cái dự.
Kè này khoảng 250 tỷ.
Nếu mà giải quyết được hết trong 800 mét này.
Thì mình sẽ khắc phục được.
Xong để cái tình trạng lở vừa qua khoảng 80 mét vừa rồi.
Nó đã bị ảnh hưởng.
Do khó khăn là khó khăn mình đang đợi được cái nguồn kia.
Nhưng mà hiện nay thì do nguồn vốn biến đổi khí hậu thì chưa có.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre đã có tờ trình gửi đến các bộ ngành trung ương.
Về việc xin bố trí vốn khẩn cấp để thực hiện dự án kè chống xói lở sông Mỏ Cày.
Dự án này.
Sau khi hoàn thành sẽ góp phần chống xói lở và bảo vệ hơn 2.000 hộ dân sinh sống.
Dọc theo hai bên bờ sông Mỏ Cày.
Đồng thời các công trình công cộng, khu hành chính của huyện Mỏ Cày Nam.
Cũng được bảo vệ trước nguy cơ xói lở.